Thanh tra Chính phủ công bố kết luận thanh tra đối với công ty cổ phần phân đạm và hóa chất Hà Bắc. Kết luận đã chỉ ra nhiều dấu hiệu hình sự trong thực hiện dự án cải tạo, mở rộng nhà máy đạm Hà Bắc, đồng thời kiến nghị Bộ Công an điều tra sai phạm.
Theo kết luận thanh tra, công ty Đạm Hà Bắc đã có vi phạm khi bổ sung liên danh nhà thầu WEC CECO trái quy định.
Nhưng công ty Đạm Hà Bắc vẫn nghiệm thu và thanh toán cho nhà thầu đủ số tiền theo hợp đồng đã ký.
Điều này dẫn đến công ty không chọn được nhà thầu EPC và làm phát sinh chi phí.
Cùng với một số nguyên nhân khác, việc giá than tăng cao, tranh lệch tỷ giá tăng làm cho dự án thua lỗ.
Kết luận cũng cho biết, dự án đầu tư cải tạo mở rộng nhà máy phân đạm Hà Bắc đã có vi phạm quy định pháp luật trong tổ chức đấu thầu, chọn nhà thầu tư vấn lập dự án.
Trong thẩm định, quyết định phê duyệt dự án, điều chỉnh dự án, tăng tổng mức đầu tư dự án.
Những vi phạm này có dấu hiệu hình sự gây hậu quả nghiêm trọng, cần phải được xác minh điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công an điều tra, xác minh, xử lý những vi phạm có dấu hiệu hình sự tại dự án đầu tư cải tạo, mở rộng nhà máy phân đạm Hà Bắc.
Những vi phạm bao gồm vi phạm trong tổ chức đấu thầu, lựa chọn nhà thầu tư vấn lập dự án, thiếu trách nhiệm trong việc lập, thẩm định, phê duyệt điều chỉnh dự án.